Theo quy định của pháp luật. Theo nội dung vụ án, vào khoảng 19 h ngày 13 tháng 2 năm 2002, do bị chồng đánh mắng vì tội đi đánh bạc.
Huyền đã mang theo một ca acid vào phòng ngủ và tạt vào mặt của chồng mình rồi bỏ chạy.
Sau khi biết chồng đã tử vong nên Huyền đã bỏ trốn đến nhiều tỉnh thành.
Đến ngày 27 tháng 5 năm 2023, Huyền đã bị tổ công tác của Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện bắt giữ khi đang lẩn trốn ở xã Crono, huyện Lắc.
Sau 1 giờ truy xét dấu vết của các đối tượng nghi vấn.
Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thành công nhóm đối tượng.
Gây ra vụ cướp tài sản táo tợn xảy ra vào tối ngày 27 tháng 5 năm 2023.
Tại địa phận thôn An Quang, xã Quang Kim, huyện Bát Sát.
Đó là Tạ Duy Huân, Nguyễn Bá Sa cùng chú tại Hà Nội, Tẩn Láo Lả, chú huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Bước đầu các đối tượng khai nhận khoảng 20 h 30 phút ngày 27 tháng 5.
Ba đối tượng đặt xe taxi biển kiểm soát 24A 000.
Của anh Phạm Minh Quân là lái xe đi từ thành phố Lào Cai lên cửa khẩu quốc tế Kim Thành.
Hướng đi huyện Bát Sát, đến đoạn đường thuộc địa phận thôn An Quang, xã Quang Kim.
Ba đối tượng đã hành hung và dùng dao khống chế cướp của anh Quân 8 triệu đồng.
Tại tỉnh Bình Thuận, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết.
Đã ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng.
Có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Văn Hiền, Trần Khắc Thế Anh và Lê Quang Điệp.
Cùng tạm trú tại thành phố Phan Thiết.
Cơ quan điều tra xác định hành vi Nguyễn Văn Hiền, Trần Khắc Thế Anh và Lê Quang Điệp.
Cho nạn nhân vay hàng trăm triệu đồng với lãi suất từ 26 đến 38% một tháng.
Và thu lợi bất chính trên 30 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Quý vị và các bạn.
Vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.